Vụ bạo lực với trẻ em khi phải sống chung với người tình của mẹ hoặc là người tình của bố. Và trong thời gian vừa qua thì những hành vi đó là xảy ra, chúng ta đã được xử lý điều chỉnh bằng các cái luật tương ứng khác mà không phải điều chỉnh bằng cái luật này.
Cũng trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội đã thảo luận xung quanh nội dung dự thảo luật thực hiện dân chủ ở cơ sở.
Chiều nay 14 tháng 6 tại Hà Nội, tổ công tác của Chính phủ triển khai đề án 06 CP đã họp để rà soát việc triển khai đề án 06 từ tháng 5 năm 2000.
và những nhiệm vụ trọng tâm cho các cơ sở
Trong thời gian tới, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Tổ trưởng Tổ công tác dự và phát biểu một số nội dung định hướng.
Cùng dự có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Tổ phó thường trực, tổ công tác và đại diện các bộ ngành có liên quan.
Từ tháng 5 năm 2022 đến nay, các nhiệm vụ của đề án tiếp tục được đẩy mạnh thực hiện và đã đạt được một số kết quả tích cực.
Nổi bật nhất là việc thực hiện các dịch vụ công trực tuyến trên môi trường điện tử được đẩy mạnh.
Trong đó, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã triển khai đăng ký thi trực tuyến.
Bộ Công an đã rất tích cực phân cấp mạnh đến tận công an cấp xã với tinh thần tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân như đăng ký xe mô tô đến cấp xã, cấp hộ chiếu online.
Đây là vấn đề được người dân đón nhận và dư luận đánh giá cao.
Phát biểu tại hội nghị, Đại tướng Tô Lâm đề nghị cơ quan thường trực tổ công tác khẩn trương hoàn thành phần mềm triển khai hai thủ tục hành chính liên thông, đồng thời phối hợp với Văn phòng Chính phủ xây dựng kế hoạch triển khai thí điểm số hóa hồ sơ.
Văn phòng Chính phủ sẽ phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an để ban hành cái hướng dẫn Ủy ban nhân dân các địa phương thống nhất các cái nội dung thực hiện đề án 06. Đấy.
Vừa qua là một số địa phương rất lúng túng trong triển khai thực hiện, rồi cũng có cái đề nghị là cần có cái hướng dẫn cụ thể.
Ví dụ như là cái của Đà Nẵng, các đồng chí Đà Nẵng tôi cũng biết là các đồng chí cũng rất tích cực, phạm vi địa bàn nó nhỏ cũng muốn là đi đầu dẫn sớm đấy, nhưng mà trên thực tế nó cũng có những hướng dẫn.
Thành ra là từ cái kinh nghiệm của Đà Nẵng, từ cái kinh nghiệm của một số các địa phương thì người ta cũng mong muốn là có một cái hướng dẫn để cho nó thống nhất.
Vì đây cũng là những công việc nó rất mới, nó đổi mới cả những cái cách làm, cách suy nghĩ, tư duy rồi cách phục vụ.
Thành ra là rất.
Cần có những hướng dẫn ngay từ đầu để nó đi vào nề nếp.
Về nhóm nhiệm vụ chung, Đại tướng Tô Lâm đề nghị các bộ ngành thành viên rà soát lại các nhiệm vụ được giao trong đề án và ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Tại các thông báo kết luận, đánh giá kỹ các nhiệm vụ chậm muộn, nguy cơ chậm muộn để đẩy nhanh tiến độ thực hiện.
Từng bộ ngành thành viên tổ công tác phải nêu gương, rà soát triển khai hướng dẫn số 1552 của Bộ Thông tin và Truyền thông về thành phần công nghệ thông tin thiết yếu và tiêu chuẩn định mức phục vụ triển khai đề án 06.
Từ đó xác định hiện trạng hạ tầng công nghệ thông tin để đề xuất giải pháp đầu tư kịp thời và cắt giảm việc đầu tư trùng dẫm và phương án giải ngân kinh phí.
Khẩn trương xây dựng kế hoạch thực hiện số hóa hồ sơ, tài liệu số hóa hồ sơ, kết quả giải quyết thủ tục hành chính trong tiếp nhận, giải quyết thủ tục hành chính theo lộ trình đề ra tại nghị quyết số 50 của Chính phủ.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi tiếp và làm việc giữa Bộ Công an với đoàn đại biểu lãnh đạo các cơ quan của Quốc hội và đại biểu Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội khóa 15.
Thăm Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư. Cùng dự buổi làm việc có đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Tại buổi làm việc, các đại biểu đã được nghe giới thiệu khái quát một số nội dung về cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, vị trí, vai trò và tầm quan trọng của việc ứng dụng dữ liệu quốc gia về dân cư vào cuộc sống, phục vụ cải cách hành chính.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư được thành lập nhằm mục tiêu quản lý, quản trị xã hội một cách toàn diện, đầy đủ, thông minh nhất, nhưng đồng thời cũng tạo điều kiện thuận lợi nhất, đơn giản nhất cho người dân.
Với quy mô lớn, tiện ích hiện đại, được bảo mật tốt, cơ sở dữ liệu của trung tâm cũng sẽ giúp ích rất nhiều cho các bộ ngành trong việc khai thác, sử dụng, ứng dụng và hoạt động quản lý điều hành.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn các đồng chí lãnh đạo Quốc hội, lãnh đạo các ủy ban của Quốc hội và các đại biểu Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội đã luôn sát cánh cùng Bộ Công an trong công tác xây dựng pháp luật, đồng thời mong muốn tiếp tục nhận được sự phối hợp hiệu quả hơn nữa trong thời gian tới.
Công an tỉnh Vĩnh Long vừa tổ chức lễ công bố quyết định về tổ chức bộ máy và bố trí quân số công an xã, thị trấn chính quy trên địa bàn huyện Tam Bình.
Theo đó, Công an tỉnh tổ chức triển khai tổ chức bộ máy công an chính quy tại 17 công an xã thị trấn trên địa bàn huyện Tam Bình với 90 đồng chí, gồm 17 trưởng công an xã thị trấn, 18 phó trưởng công an xã thị trấn và 55 công an viên.
Thời gian vừa qua, lực lượng công an chính quy ở cơ sở đã làm tốt vai trò tham mưu cho cấp ủy, chính quyền địa phương, thực hiện có hiệu quả công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở, đạt nhiều kết quả tích cực.
Thường xuyên bồi dưỡng nghiệp vụ, pháp luật và kỹ năng công tác, từng bước nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ, thực hiện tốt nhiệm vụ đảm bảo an ninh chính trị, giữ gìn trật tự an toàn xã hội tại địa phương.
Thưa quý vị và các bạn, tệ nạn ma túy là nguyên nhân phát sinh nhiều loại tội phạm.
Và thời gian vừa qua, lực lượng công an tại các địa phương luôn làm tốt công tác nắm, quản lý số đối tượng nghiện trên địa bàn, từ đó tham mưu cho cấp ủy, chính quyền các cấp làm tốt công tác lập hồ sơ.
Đưa các đối tượng đi cai nghiện bắt buộc, cũng như lập hồ sơ quản lý số người nghiện được điều trị methadone và tự cai nghiện tại nhà.
Việc hạn chế số người nghiện bằng biện pháp cai nghiện tại cộng đồng là một trong những giải pháp hiệu quả giúp người nghiện đoạn tuyệt quá khứ lầm lỗi, tự tin hòa nhập cộng đồng.
Có phần tích cực trong việc ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn cơ sở.
Ghi nhận tại Hải Phòng.
Quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Nhìn đôi tay này, ánh mắt này.
Và cái cách mà người đàn ông này làm việc, không ai có thể biết rằng anh từng là một người gần 20 năm đắm chìm trong bóng tối của ma túy.
từ hồi tôi uống methadone đến giờ thì tôi đã có người khỏe mặt và hoạt động một cuộc sống yên cầu

Từ trường hợp của anh Vũ Văn Dương, có thể thấy sự quan tâm vào cuộc tích cực của các cấp, các ngành, đoàn thể, tổ chức chính trị xã hội.
Đóng vai trò hết sức quan trọng trong việc nâng cao hiệu quả công tác cai nghiện và tái hòa nhập cộng đồng cho người sau cai nghiện.
Tuy nhiên, thực tế sau khi tái hòa nhập cộng đồng, số người nghiện có việc làm rất ít.
Một phần do bản thân họ chưa có quyết tâm cao, còn mặc cảm, tự ti, thậm chí có tư tưởng ngại lao động.
Một phần là do chính quyền địa phương, các cơ quan, đơn vị sản xuất né tránh, không muốn tiếp nhận họ nên người nghiện dễ nảy sinh tâm lý chán nản.
Tầm quan trọng của việc giáo dục chính trị tư tưởng, đặc biệt đối với thanh niên.
Thì cái việc mà giáo dục chính trị tư tưởng cho thanh niên.
Để tránh xa được các cái tệ nạn xã hội, đặc biệt là nghiện, thì xác định đây là nhiệm vụ rất là quan trọng.
Thứ hai là đối với phụ nữ phường thì đã có nhiều cái giải pháp để quan tâm đến đối tượng.
Đặc biệt là giúp cho các đối tượng có cái nguồn vốn để mở các cái cơ sở kinh doanh tại nhà.
Cũng như là được học tập, giới thiệu việc làm để giúp cho các cái đối tượng này là tránh xa được cái tệ nạn xã hội và nhập với cộng đồng.
Cai nghiện ở tại nhà ấy thì rất là tốt.
Mà có hiệu quả hơn rất nhiều so với lại đi cai nghiện tập trung.
Người nghiện sẽ không phải gò bó, rất là tự tin được giao tiếp với lại cộng đồng, hòa nhập cộng đồng.
Được tự do lao động học tập.
Với lại người ta sẽ cảm thấy rằng là mình không bị kỳ thị ở cộng đồng.
Theo thống kê, tính đến tháng 1 năm 2022.
Thành phố Hải Phòng có 4.862.
Hai người nghiện đã được lập hồ sơ quản lý.
Trong đó, 1.138 người đang cai nghiện tại các cơ sở cai nghiện bắt buộc.
3.724 người đang được điều trị methadone và cai nghiện tại cộng đồng.
Đó là những con số chứng minh sự quyết tâm của lực lượng công an và cấp ủy chính quyền các cấp.
Trong việc đẩy lùi tệ nạn ma túy, góp phần chuyển biến tích cực tình hình an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Xác định cái vai trò các tổ chức chính trị xã.
góp phần chuyển biến tích cực tình hình an ninh trật tự ngay từ cơ sở cai nghiện

phần chuyển biến tích cực tình hình an ninh trật tự ngay từ cơ sở nào cũng được góp phần chuyển biến tích
Có kế hoạch để xử lý. Tiếp tục với các tin tức về an ninh.

Tại xã Ca Đô, huyện Đơn Dương.
Theo cáo trạng vào khoảng 22 h 30 phút ngày 1 tháng 1 năm 2022.
Sau khi uống rượu, Hoàng Đức Quân đi bộ về nhà thì bị ba người đàn ông đánh.
Nhưng không xác định được là ai.
Do bị đánh, Quân bực tức về tròi lấy một con dao để đi tìm người đánh mình.
Khi đi đến nhà ông Nhương, nghe có tiếng nói của nhiều người đang uống rượu.
Quân nghĩ rằng những người đánh mình nên Quân vào nhà ông Nhương.
Khi vào nhà thấy anh Minh đi về phía mình thì Quân cầm dao đâm một nhát.
Vào ngực trái anh Minh và tử vong.
Sau khi gây án, Quân tự sát nhưng được đưa đi cấp cứu kịp thời.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Hoàng Đức Quân 17 năm tù về tội giết người.
Ngoài ra, gia đình bị cáo còn phải bồi thường tổn thất về tinh thần.
Tiền cấp dưỡng ba con của anh Minh đến khi trưởng thành với tổng số tiền là 550 triệu đồng.
Giả danh là cán bộ của Sở Tài nguyên và Môi trường.
Ba đối tượng gồm Lê Thanh Hải sinh năm 1983.
Lê Kiên Trung sinh năm 1979 và Trần Diễn Thương cùng chú tại tp Vinh.
Đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền hơn 15 tỷ đồng của 25 người dân.
Cầm đầu nhóm đối tượng lừa đảo là Lê Thanh Hải.
Theo đó, ba đối tượng này đã chủ động tiếp cận với người dân.
Rồi tự giới thiệu bản thân đang làm việc tại Sở Tài nguyên và Môi trường.
Có thể đấu giá thành công các lô đất quy hoạch.
Hợp thức hóa được việc nhập tách giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Chuyển đổi mục đích sử dụng đất.
Khi người dân tin tưởng, Trung trực tiếp nhận tiền và giấy tờ liên quan rồi đưa cho Hải.
Sau đó Hải phân công Thương làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả.
Rồi giao cho các nạn nhân.
Công an tỉnh Nghệ An thông báo những ai là nạn nhân nhóm đối tượng trên.
Thì liên hệ với phòng cảnh sát hình sự để cung cấp thông tin phục vụ công tác điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã khởi tố bắt tạm giam Bùi Mạnh Hùng.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Giám đốc Công ty Cổ phần Dâu Tằm Tơ Mộc Châu.
Sơn La về hành vi vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quá trình điều tra xác định, Bùi Mạnh Hùng trong thời gian giữ chức vụ Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Giám đốc công ty cổ phần dâu tằm tơ Mộc Châu Sơn La đã ký ban hành quyết định.
Giao 52 lô đất trái pháp luật cho 52 hộ gia đình với diện tích là 5.200 m hai.
Thực hiện việc thanh lý tài sản có gắn với diện tích trái pháp luật.
Cho các hộ gia đình sử dụng để ở lâu dài với diện tích là 2.022,7 m hai.
Việc giao đất trên không đúng với mục đích sử dụng đất.
Theo quyết định giao đất của Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ tai nạn thảm khốc lật xe khách khiến 4 người tử vong tại Ninh Bình.
Theo cơ quan chức năng, nguyên nhân dẫn tới vụ tai nạn.
Là do xe khách đi vào đường cấm và chạy vượt tốc độ.
Qua kiểm tra, tài xế điều khiển xe khách không có nồng độ cồn và ma túy trong cơ thể.
Tuy nhiên, xe khách đã chạy quá tốc độ quy định là 71 trên 60 km một giờ.
Trước đó vào khoảng 23 h 50 phút ngày 13 tháng 6.
Tại km 265 570 quốc lộ 1A, khu vực ngã ba giao nhau với đường Tuệ Tĩnh.
phố phúc trình hai phường một a
Phường Nam Thành, thành phố Ninh Bình đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Lật xe khách khiến 9 người thương vong.
Danh tính của bốn người tử vong gồm Vũ Minh Tam, trú tại phường Nam Bình, thành phố Ninh Bình.
Phan Uy Vũ, Nguyễn Tất Ngà và Nguyễn Tài Thái đều ở huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Thưa quý vị, như ANTV đã đưa tin, trận mưa lớn vào đêm ngày 13 kéo dài đến sáng ngày 14.
Đã gây nhiều thiệt hại cho người dân tại tỉnh Lào Cai.
Hiện công tác khắc phục hậu quả đang được các cơ quan chức năng khẩn trương thực hiện.
Tuy nhiên, mực lũ trên các sông suối trên địa bàn tỉnh Lào Cai đang tăng nhanh.
Do đó người dân cũng cần chủ động ứng phó với các tình huống có thể xảy ra.
Phúc Khánh là địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề nhất bởi trận mưa lớn xảy ra vào rạng sáng nay tại huyện Bảo Yên.
Một số tuyến đường giao thông và cây cầu bị hư hỏng khiến 6 thôn bị cô lập.
Cùng với đó, nhiều diện tích hoa màu của người dân sắp đến kỳ thu hoạch cũng bị vùi lấp nghiêm trọng.

một số tuyến đường giao thông và cây cầu bị hư hỏng khiến sáu thôn bị cô lập